Tại Hà Nội, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tổ chức giao lưu trực tuyến về chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế trên cổng thông tin điện tử của ngành.
Tham gia giao lưu có đại diện các ban thực hiện chính sách, ban thu, ban sổ thẻ của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Thời gian qua, Trung tâm Truyền thông của Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tổ chức nhiều cuộc giao lưu trực tuyến trên cổng thông tin điện tử của ngành.
Các cuộc giao lưu thu hút sự chú ý của nhiều đơn vị, doanh nghiệp và người dân.
Qua đó, đại diện các đơn vị nghiệp vụ đã trả lời 1.600 câu hỏi.
Các ý kiến thắc mắc của người dân và doanh nghiệp được giải đáp kịp thời, góp phần vào thành công chung của công tác tuyên truyền chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Đặc biệt, trong bối cảnh của dịch bệnh COVID-19, việc thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế được dư luận rất quan tâm.
Như việc dừng đóng vào quỹ hưu trí, tử tuất đối với doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19, tăng mức đóng bảo hiểm y tế, tăng giá dịch vụ y tế, cấp thẻ bảo hiểm y tế, cấp mã số bảo hiểm xã hội.
Thông qua việc tổ chức giao lưu trực tuyến, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã giải đáp một cách kịp thời những khó khăn vướng mắc của người dân, người lao động và doanh nghiệp.
Mà còn giúp tăng cường năng lực quản lý, điều hành của cơ quan bảo hiểm xã hội.
Từ đó, hỗ trợ người tham gia và thụ hưởng chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế được thuận tiện, kịp thời.